Từ đầu năm 2020 đến nay, nhiều công trình thủy lợi và giao thông trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Có giá trị từ hàng chục đến hàng trăm tỷ đồng mới đưa vào sử dụng cách đây không lâu.
Đã bị hư hỏng nặng, gây bức xúc trong dư luận.
Điều đáng nói là cho đến nay, các đơn vị thi công vẫn chưa có động thái gì trong việc khắc phục sự cố.
Tại cống trùm Thuận Nam nằm trên địa bàn xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng hệ thống thủy lợi tiểu vùng 3 Bắc Cà Mau.
Đã hoàn thành đưa vào sử dụng trong tháng 12 năm 2016 với tổng mức đầu tư hơn 11 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần phát triển đô thị Hải Dương thi công.
Giữa tháng 1 năm 2020, nước mặn tràn vào cống trùm Thuận Nam.
Làm nước xâm nhập vào bên trong vùng ngọt hóa cao từ 15 đến 20 cm, khiến người dân hoang mang.